97 ca mắc mới, trong đó có 9 ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh và 188 ca được ghi nhận trong nước, bao gồm thành phố Hồ Chí Minh 95 ca, Bình Dương 36 ca, Bắc Giang 15 ca, Quảng Ngãi 15 ca, Phú Yên 8 ca, Hưng Yên 7 ca, Bắc Ninh 6 ca, Nghệ An 4 ca, Đà Nẵng 2 ca.
Như vậy, trong ngày 27 tháng 6, Việt Nam ghi nhận thêm 323 ca mắc mới trong nước.
Đến nay, Việt Nam có 14 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận các trường hợp mắc mới trong cộng đồng.
Bao gồm Yên Bái, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên, Bạc Liêu, Điện Biên, Đắk Lắk, Vĩnh Phúc, Hải Dương, Phú Thọ.
Đoàn công tác của Bộ Y tế do Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ.
Xuân Tuyên, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 làm trưởng đoàn.
Vừa có buổi kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 tại tỉnh Trà Vinh.
Tỉnh Trà Vinh hiện nay có 8 trường hợp mắc COVID-19 đang được cách ly điều trị.
Trong đó 3 ca được phát hiện trong cộng đồng, 5 ca nhập cảnh từ Indonesia về Việt Nam.
Các ca mắc COVID-19 trong cộng đồng ở Trà Vinh đều có liên quan tới ổ dịch tại thành phố Hồ Chí Minh về địa phương.
Phát biểu tại buổi kiểm tra, Thứ trưởng Bộ Y tế thông báo một số chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, nhấn mạnh các địa phương.
Tuyệt đối không lơ là chủ quan, mất cảnh giác khi chưa có dịch hoặc là khi dịch đã đi qua.
Phát huy cao độ tinh thần tự lực tự cường.
Ngoài ra, Trà Vinh cũng là tỉnh có đường bờ biển dài 65 km, có một cửa khẩu hàng hải.
Vì vậy, lực lượng chức năng địa phương cần kiểm soát chặt chẽ tình trạng người nhập cảnh trái phép.
Tuyên truyền vận động ngư dân, các chủ tàu cá ký cam kết không vận chuyển đối tượng nhập cảnh trái phép.
Trước việc xuất hiện.
Chuỗi lây nhiễm hàng chục ca tại các chợ đầu mối Bình Điền và Hóc Môn.
Ngày 27 tháng 6, lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh đã khẩn trương tiến hành các biện pháp khoanh vùng dập dịch.
Tại các ổ dịch này, đồng thời lên phương án đảm bảo hoạt động kinh doanh của các chợ đầu mối.
Trong tình hình mới.
Trong ngày hôm nay, toàn bộ khu vực chợ Bình Điền, quận 8 với diện tích 30 hectare đã được phun khử khuẩn.
Lực lượng của Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh và Quân khu 7 đã phun khử khuẩn Cloramin B.
Bên trong 7 nhà lồng chợ và 2 nhà kho, các bãi đậu xe, các khu vực đường nội bộ và vùng phụ cận của chợ.
Trong khi đó, sau khi ghi nhận 19 ca nhiễm tại chợ đầu mối Hóc Môn.
Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn đã cho tạm dừng các hoạt động tập kết giao hàng, mua bán trực tiếp.
Tại chợ đầu mối Hóc Môn trong một tuần từ 0 giờ ngày 28 tháng 6 đến 0 giờ ngày 4 tháng 7.
Để thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Mặc dù đã có.
Mặc dù đã có.
Bốn tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Thế nhưng Bùi Thanh Điền sinh năm 1985.
Trú tại thị trấn Vĩnh Thuận, huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Vẫn chưa chịu hoàn lương.
Mới đây, Điền lại tiếp tục ngựa quen đường cũ.
Và y đã bị công an bắt giữ khi vừa ra tay trộm hai chiếc xe máy của người dân đậu ven đường.
Theo kết quả điều tra vào khoảng 24 h ngày 22 tháng 5 năm 2021.
Điên đã lấy trộm một chiếc xe máy để bên đường không có người trông giữ.
Sau khi nổ máy chạy được khoảng 3 km do xe không có đèn chiếu sáng.
Nên khi phát hiện có chiếc xe máy khác còn mới.
Cũng không có ai trông coi.
Vẫn gắn sẵn chìa khóa ở đó.
Điền đã dừng lại quan sát.
Không thấy ai nên tiếp tục lấy trộm chiếc xe máy mới chạy về ấp Vĩnh Trinh.
Xã Vĩnh Thuận, huyện Vĩnh Thuận để cất giấu.
Đến sáng ngày hôm sau, Điền bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Và thu hồi tăng vật trả lại cho người bị hại.
Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã phá thành công chuyên án đấu tranh.
Với các đối tượng về hành vi đánh bạc trên địa bàn.
Bóc gỡ ba đường dây đánh bạc bằng hình thức số lô số đề.
Đối tượng đã được triệu tập để đấu tranh.
Tạm giữ hình sự 10 đối tượng.
Đường dây thứ nhất do Bùi Thị Thu Hương trú tại thành phố Đồng Hới cầm đầu.
Hai đường dây còn lại là Nguyễn Thị Giang và Lê Đình Hiệp.
Cùng chú tại Bắc Lý tổ chức.
Tổng số tiền giao dịch dùng cho việc đánh bạc trong ngày là gần
Tỷ đồng.
Riêng đường dây do Bùi Thị Thu Hương cầm đầu.
Có tổng số tiền giao dịch dùng cho việc đánh bạc khoảng 1,2 tỷ đồng.
Theo tài liệu thu thập được.
Mỗi tháng các đối tượng giao dịch trên dưới 36 tỷ đồng.
Công an thành phố Đồng Hới đã thu giữ 71 bảng đề.
Sổ ghi đề, 145 triệu đồng.

Với nhiều máy tính bảng, máy vi tính, máy cầm tay.
Và nhiều tài liệu có liên quan khác.
Thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh.
Các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.